Trước tình hình thời tiết nắng nóng đỉnh điểm trong những ngày vừa qua, lần đầu tiên trong lịch sử, công suất đầu nguồn của hệ thống điện toàn quốc vượt qua 36.000 MW do lượng tiêu thụ tăng kỷ lục khi nắng nóng trên diện rộng.
Cụ thể, vào khoảng 13 giờ 40 phút ngày 18 tháng 5, công suất hệ thống điện toàn quốc đã đạt tới 36.006 MW. Ngoài ra, sản lượng tiêu thụ điện ngày 18 tháng 5 của cả nước cũng ghi nhận con số cao kỷ lục ở mức 756,9 triệu kWh.
Theo thông tin dự báo thời tiết, nắng nóng khắc nghiệt diện rộng ở miền Bắc và miền Trung còn kéo dài, do vậy tình hình tiêu thụ điện được dự báo vẫn tiếp tục ở mức cao, thậm chí vẫn có khả năng tạo lập kỷ lục mới.
EVN khuyến cáo các cơ quan công sở, nơi sản xuất và người dân cần tiếp tục chú ý sử dụng điện an toàn và tiết kiệm, không nên sử dụng đồng thời các thiết bị có công suất lớn như điều hòa, bếp đun điện, bình đun nước nóng, giảm thiểu nguy cơ quá tải cục bộ của lưới điện và hạn chế hóa đơn tiền điện tăng đột biến.